Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Bộ Công an.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn cùng đại diện các đơn vị khối cảnh sát.
Đã thành kính tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm trong trụ sở Bộ Công an.
Đoàn đã dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 34.
Công bố các pháp lệnh quy định nhiệm vụ, quyền hạn và chế độ cấp bậc hàm sĩ quan, hạ sĩ quan của cảnh sát nhân dân.
Đây là mốc son lịch sử của lực lượng cảnh sát nhân dân và cũng từ đó.
Ngày 20 tháng 7 hàng năm trở thành ngày truyền thống của toàn lực lượng.
Trải qua 60 năm, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn khắc ghi lời dạy của người.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta.
Đã lựa chọn, không ngừng lớn mạnh và trưởng thành.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Giữ vững trật tự an toàn xã hội của đất nước. Trong.